Thưa quý vị, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ra quyết định xử phạt với hai công ty chứng khoán.
Vì có những vi phạm liên quan tới đợt phát hành trái phiếu của các công ty con nằm trong tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cụ thể, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước ra quyết định xử phạt 250 triệu đồng với công ty cổ phần chứng khoán Everest.
Do không đảm bảo các thông tin trong hồ sơ trào bán hoặc phát hành trái phiếu riêng lẻ chính xác có thể kiểm chứng được.
Song song đó, Everest cũng bị phạt tiền 150 triệu đồng do báo cáo có nội dung sai lệch về số lượng trái phiếu phát hành thành công.
Phương thức phát hành trái phiếu.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng quyết định xử phạt đối với Công ty Cổ phần Chứng khoán An Bình số tiền là 250 triệu đồng.
Do không đảm bảo các thông tin trong hồ sơ chào bán hoặc phát hành trái phiếu riêng lẻ chính xác có thể kiểm chứng.
Và 60 triệu đồng do báo cáo không đúng thời hạn theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, có tiền nhanh.
Lãi suất thấp và thủ tục đơn giản, đó là tâm lý chung của hầu hết người đi vay tiền.
Và nắm được điều này thì các đối tượng lừa đảo đã giăng bẫy những người có nhu cầu vay tiền để chiếm đoạt tài sản của họ.
Bằng những thủ đoạn tinh vi.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có phản ánh ngay sau đây tại tỉnh Hậu Giang.
Bức xúc đến cơ quan công an trình báo, một người dân ở huyện Châu Thành A cho biết.
Cách đây vài ngày, chị nhận được cuộc gọi của một thanh niên xưng là nhân viên ngân hàng nhà nước.
Thông báo nếu có nhu cầu vay tiền thì gửi ảnh chân dung kèm căn cước công dân và thẻ ATM là được giải ngân ngay.
Trong lúc cần tiền để sửa lại chuồng trại nên chị đồng ý vay 100 triệu đồng.
Lúc này, đối tượng yêu cầu chị tải một ứng dụng về điện thoại rồi điền thông tin cá nhân cũng như tài khoản ngân hàng để nhận tiền.
Nhưng không thấy tiền đâu mà lại mất 60 triệu đồng.
Ảnh nói là do lỗi là do lỗi do em, tại vì em viết sai số tài khoản á.
Nên em cũng nghĩ là chắc là tại lỗi của em.
Em viết sai số tài khoản nên ngân hàng nó bị đóng băng gì đó. Nên ảnh nói vậy.
Anh nói nhiều lắm nên em chuyển chuyển qua để lấy tiền, tại vì mình muốn vay mà mình phải chuyển qua để mình vay á.
Một bị hại khác cũng chú huyện Châu Thành A cho biết do muốn vay nhanh 50 triệu đồng.
Nên chị đã vào đường dẫn do đối tượng xưng là nhân viên ngân hàng gửi để làm thủ tục nhận tiền.
Và bị lừa mất tổng cộng 45 triệu đồng.
Lúc đầu là 7 triệu mấy là tiền sai.
Cái số tài khoản, sau là sai cái mật khẩu, rồi lần thứ hai nữa là nhập nhập vô mà trên kia nó chưa giải ngân.
Rồi lần thứ ba nữa là nó nói là phải đóng cái phí bảo hiểm nó mới giải ngân.
Rồi lần này nữa là nó kêu em phải đóng cái tiền tín nhiệm.
Thường đối tượng là yêu cầu bị hại là giấu người thân.
Khi mà yêu cầu bị hại mà chuyển tiền thì chúng sẽ.
Hứa sẽ trả lại cùng với số tiền vay.
Từ đó làm cho bị hại tin tưởng và vay mượn.
Rồi âm thầm chuyển tiền cho chúng đến khi mà hết khả năng.
Thì qua đây chúng tôi là khuyến cáo người dân là không nên chuyển tiền.
Hoặc là cung cấp các thông tin cá nhân như là căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Cùng với số tài khoản ngân hàng cho những người mà mình không biết.
Thì nếu bởi làm như vậy thì sẽ bị mất tài sản.
Cùng với đó là các đối tượng.
Là lợi dụng cái thông tin cá nhân thì sẽ làm vào cái mục đích xấu.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo, ngoài giả danh nhân viên ngân hàng.
Các đối tượng lừa đảo qua mạng còn giả danh công an, tòa án, viện kiểm sát.
Thông báo người dân liên quan đến các đường dây tội phạm.
Sau đó đe dọa dẫn dụ người dân đăng nhập vào các trang web giả mạo.
Tải ứng dụng về điện thoại rồi ra ngân hàng thay đổi mật khẩu.
Lúc này tiền trong tài khoản của bị hại sẽ bị chiếm đoạt mà không hề hay biết.
Hôm nay ngày 17 tháng 9, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã phát hiện và xử lý một cơ sở sản xuất muối có hành vi chôn lấp hơn 2.100 tấn chất thải.
Chưa qua xử lý trực tiếp ra môi trường.
Theo điều tra, cơ sở sản xuất muối trên thuộc ấp 7, xã Tân Long, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Do bà Dương Thị Phân, địa chỉ tại ấp 1, xã Tân Hưng, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương quản lý điều hành.
Vào tháng 8 năm 2020, bà Vân thành lập cơ sở sản xuất muối Dương Thị Vân, loại hình hộ kinh doanh.
Và giao cho con ruột là Lê Duy Trí Cường đứng tên chủ sử dụng đất và chủ cơ sở sản xuất muối.
Toàn bộ quá trình hoạt động của cơ sở là do bà Vân trực tiếp quản lý, điều hành.
Từ khoảng tháng 9 năm 2020 đến nay, bà Vân sử dụng chất thải công nghiệp gồm vải vụn, giấy vụn.
Băng keo, tem giấy thải, bọc ni lông để đốt lò sản xuất muối.
Số chất thải này bà Vân mua lại từ các tài xế xe tải vận chuyển rác thải cho các công ty sản xuất giấy.
Dày da trên địa bàn. Nếu chất thải khô thì bà Vân chỉ đạo công nhân sử dụng đốt lò.
Nếu chất thải ướt thì bà Vân chỉ đạo công nhân thu phí mỗi xe 500.000 đồng và đổ chất thải ướt xuống hồ.
Xuống hố để đốt và trôn lấp. Tính đến thời điểm hiện tại bị phát hiện, bà Vân thu lợi được số tiền khoảng 36 triệu đồng.
Từ việc cho các xe tải loại 2,5 tấn đổ chất thải công nghiệp ướt trên diện tích thửa đất hàng nghìn mét vuông.
Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay, ngày 17 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án đối với 6 bị cáo.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, môi giới hối lộ liên quan đến nguyên giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Tp hcm Nguyễn Minh Quân. Và trong vụ án này, Nguyễn Minh Quân được xác định là người bị hại.
Hiện Quân đang bị bắt giam trong một vụ án khác.
Phiên tòa kết thúc sớm hơn dự định do các bị cáo đều thành khẩn nhận tội.
Cụ thể tại phiên tòa, cả 6 bị cáo đều thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng, không có bị cáo nào kêu oan.
Các bị cáo xin tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt để sớm trở về với gia đình xã hội.
Hội đồng xét xử nhận thấy trong quá trình tham gia tố tụng, các bị cáo không có khiếu nại về tố tụng.
Trình tự thủ tục bảo đảm theo bộ luật hình sự, đúng quy định của pháp luật.
Sau khi xem xét các tình tiết lời khai của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Trung Kiên 9 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm bị cáo bị tuyên phạt về tội môi giới hối lộ gồm Bùi Thị Hồng Giang nhận 9 năm tù, Lê Thanh An nhận 6 năm tù, Hà Duy Tuấn 9 năm tù, Nguyễn Ngọc Triệu 5 năm tù, Trần Văn Long 3 năm tù.